Từ nhiều năm nay, người dân ở khu Thành Phao, phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương phải sống chung với ô nhiễm do ảnh hưởng từ chất thải của công ty phụ gia bê tông.
Tuy đã nhiều lần kiến nghị, thế nhưng tình trạng ô nhiễm vẫn không hề thay đổi, ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của bà con nơi đây.
Chất thải màu trắng được cho là phụ gia bê tông, được chất đống và thải ra ngay trước cửa công ty như thế này.
Sát khu vực đó là hàng trăm hộ dân đang từng ngày từng giờ phải sống chung với nguồn thải.
Ngày nắng thì bụi, ngày mưa thì bẩn, chất thải ô nhiễm theo nguồn nước được thải trực tiếp xuống hệ thống thoát nước của khu dân cư. Thế nhưng mà từ khi có cái anh Pha Minh sản xuất ở đây thì than trước đây là vận chuyển lên trên đập, nhưng bây giờ là không vận chuyển đập, nó mà trực tiếp ở tại dưới này thì nó đã trực tiếp nó thải ra đây, mà xe chở pháo ra này, anh cứ trong đường phố đấy thì nó biết rất bụi. Mưa thì nắng thì bụi, mưa thì lầy, mà cái xỉ than đây nó trực tiếp nó ra cái rãnh này đấy là rất là không tốt cho cái nhân dân khu ở đây.
Lúc thì màu trắng, lúc thì màu xanh xanh thì nói chung là cái mùi nó bốc lên nó thế nào khó chịu.
Nhiều khi nó ra ngoài đường cái này coi xỉ nó bay hết cả vào cổ, vào mồm ấy, nhiều khi nói nhai nhai này nó cũng có sạn, có bụi.
Người dân đã nhiều lần kiến nghị tại các buổi tiếp xúc cử tri.
Tuy nhiên đến nay, tình trạng ô nhiễm ngày càng trầm trọng mà chưa thấy cơ quan chức năng nào giải quyết khắc phục.
Tình trạng ô nhiễm đã diễn ra nhiều năm.
Nhưng lãnh đạo thành phố Chí Linh cho rằng chưa nhận được phản ánh nào của người dân.